các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé

Qua đấu tranh tại chỗ, Tuấn Anh khai chuyên cung cấp ma túy cho Hải và vận chuyển ma túy đi bán.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Đống Đa đã thực hiện lệnh khám xét khẩn cấp nơi ở của Nguyễn Thị Hồng Hải.
Qua đó đã thu giữ hai khẩu súng, hàng chục viên đạn các loại, hai quả nổ dạng lựu đạn, một còng số 8, 21 túi ni lông trong có tinh thể màu trắng dạng ma túy đá.
Viên nén màu hồng dạng ma túy tổng hợp hồng phiến, 682 viên nén màu xám có ký hiệu Chanel.
Một cân điện tử, hai túi ni lông trong có tinh thể màu trắng nghi là ma túy đá, 92 triệu đồng tiền mặt cùng với nhiều điện thoại, iPad.
Qua giám định sơ bộ, số ma túy đá thu giữ trong phòng ở của Hải có tổng trọng lượng hơn 2 kg, số còn lại là ma túy tổng hợp.
Hải khai nhận số ma túy do Hải mua về để chia lẻ bán lại cho những con nghiện.
Đối với mìn, lựu đạn, hai khẩu súng và số đạn được xác định là vũ khí quân dụng, Hải mua của một đối tượng tại Hải Phòng và mang về phòng cất giữ.
Thưa quý vị và các đồng chí, Quảng Ninh là tỉnh biên giới địa đầu tuyến Đông Bắc của Tổ quốc, tiếp giáp với Trung Quốc.
Lợi dụng khu vực biên giới dài rộng có nhiều cửa khẩu, đường mòn, lối mở, địa hình sông núi chia cắt phức tạp.
Nhiều đối tượng đã lợi dụng để hoạt động vận chuyển trái phép các chất ma túy từ Trung Quốc vào Việt Nam tiêu thụ và ngược lại.
Và cuộc chiến với tội phạm ma túy vùng biên giới nơi đây vẫn hết sức cam go.
Ngày 6 tháng 4 năm 2016.
Hơn 2 kg ma túy tổng hợp do một đối tượng vận chuyển qua biên giới bị bắt giữ.
Ngày 4 tháng 6 năm 2016.
Thêm 1 kg ma túy tổng hợp bị bắt giữ.
Và ngày 24 tháng 6.
Một đường dây buôn bán, vận chuyển trái phép ma túy xuyên quốc gia bị triệt phá.
Thu giữ 4 kg ma túy tổng hợp.
Đây là một số kết quả nổi bật trong việc đấu tranh với tội phạm ma túy.
Trên tuyến biên giới thời gian qua của Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Quảng Ninh.
trong sáu tháng đầu năm hai nghìn mười sáu
Chúng tôi đã bắt giữ được 26 vụ, 39 đối tượng liên quan đến hoạt động mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy qua biên giới.
Và thu giữ là trên 28 kg ma túy tổng hợp các loại.
Quảng Ninh có đường biên giới dài hơn 100 km giáp với Trung Quốc.
Nhiều đường mòn, lối mở tạo thành điều kiện thuận lợi.
Cho các đối tượng vận chuyển, buôn bán ma túy xuyên quốc gia.
Trong đó, cư dân biên giới chủ yếu là đồng bào dân tộc thiểu số.

Một số có quan hệ họ hàng hay đi lại giao lưu.
Đây là yếu tố để đối tượng vận chuyển mua bán trái phép chất ma túy lợi dụng thực hiện hành vi phạm tội.
Thì cái số mà trên 10 vạn lao động tự do mà chủ yếu là những người mà bê vác hàng thuê này thì là có rất ít việc làm.
Thì đây cũng là một cái đối tượng mà để các nhóm mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy lôi kéo.
Để tham gia vào các đường dây vận chuyển ma túy qua biên giới.
Với cái thu nhập và những cái ngày công là rất là cao.
Thì đối tượng mua bán vận chuyển trên tuyến biên giới còn là những đối tượng là người phụ nữ.
Người Việt Nam sang Trung Quốc lấy chồng nước ngoài.
Và sau đó khi sang Trung Quốc thì họ có những cái mối quan hệ nhất định ở bên Trung Quốc.
Và cũng từ những cái thuận lợi như thế là họ đã hình thành nên các đường dây mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy.
Để ngăn chặn được hành vi buôn bán, vận chuyển trái phép chất ma túy qua biên giới.
Ngoài công tác đấu tranh, có thể thấy việc tuyên truyền nâng cao ý thức của người dân tại khu vực biên giới.
Trong nội địa sẽ góp phần ngăn chặn các đối tượng dụ dỗ, lôi kéo người dân hoạt động phạm pháp.
Đồng thời đây cũng là kênh thông tin giúp đỡ lực lượng chức năng điều tra phá án.
Chấp hành thôi, không nghe theo người xấu, làm ăn tử tế, không đi vượt biên. Nghe tuyên truyền, gia đình tôi tránh xa ma túy.
Hiện nay, tình hình buôn bán, vận chuyển trái phép chất ma túy.
Trên tuyến biên giới đang có diễn biến phức tạp.
Do vậy, đòi hỏi mỗi cán bộ chiến sĩ lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Quảng Ninh.
Luôn nâng cao nghiệp vụ, tinh thần, trách nhiệm, đem lại cuộc sống bình yên cho nhân dân.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Trà Vinh ngày hôm nay đã tạm giữ hình sự Nguyễn Huỳnh Hữu Lộc.
Tuổi, tạm trú tại ấp Dưa Đỏ 2, xã Nhị Long Phú, huyện Càng Long về hành vi giết người.
Vào khoảng 22 giờ tối qua.
Trần Thanh Lộc cùng với Nguyễn Tiền Giang đến nhà của Nguyễn Huỳnh Hữu Lộc gọi cửa đòi nói chuyện.
Nhưng chị Huỳnh Thị Thủy là mẹ của Hữu Lộc đã từ chối.
Một lúc sau, Trần Thanh Lộc và Nguyễn Tiền Giang tiếp tục đến đập cửa.
Thấy vậy chị Thủy bước ra hỏi chuyện thì bị Trần Thanh Lộc và Nguyễn Tiền Giang xông tới đánh.
Thấy mẹ bị đánh, Nguyễn Huỳnh Hữu Lộc chạy về phía sau lấy con dao đâm vào người Thanh Lộc và Giang.
Bị thương, Thanh Lộc và Giang bỏ chạy, được một đoạn thì Trần Thanh Lộc tử vong.
Còn Giang ngất xỉu được mọi người đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Trà Vinh.
Ngay sau khi sự việc xảy ra, Hữu Lộc đã được gia đình đưa đến cơ quan công an đầu thú.
Còn tại tỉnh Bình Phước, Tòa án Nhân dân huyện Bù Đốp vừa mở phiên tòa xét xử lưu động vụ án cố ý làm hư hỏng tài sản.
Đối với bị cáo Trần Tiến Phát, trú tại thị trấn Thanh Bình, huyện Bù Đốp.
Theo cáo trạng vào ngày 31 tháng 5 năm 2016, Trần Tiến Phát đã có hành vi dùng đá và gạch xây dựng ném.
Làm vỡ phần kính bên trái, bên phải của cabin, làm rạn nứt kính phía trước của xe máy múc công ty trách nhiệm hữu hạn Thành Liêm.
Trong khi đang thực hiện thi công công trình tuyến kênh thủy lợi sau Cần Đơn.
Đoạn qua khu vực nhà của bị cáo Trần Tiến Phát, làm thiệt hại khoảng trên 8 triệu đồng.
Và làm anh Lê Văn Thuật bị thương khi đang điều khiển xe máy múc.
Việc làm sai trái của bị cáo Trần Tiến.
Phát đã ảnh hưởng đến tiến độ thi công công trình thủy lợi sau Cần Đơn.
Gây thiệt hại nặng nề cho địa phương trong đợt cao điểm nắng hạn mùa khô 2016 vừa qua.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt Trần Tiến Phát 9 tháng tù giam về tội cố ý làm hư hỏng tài sản.
Một đối tượng có hành vi trộm cắp tài sản vừa bị công an thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An bắt giữ.
Điều đáng nói là đối tượng này đã có 4 tiền án về tội tàng trữ trái phép chất ma túy và trộm cắp tài sản.
Đối tượng bị bắt giữ là Nguyễn Đức Lam, sinh năm 1978, trú tại xã Hưng Lộc, thành phố Vinh.
Trong thời gian từ giữa tháng 7 đến đầu tháng 9 năm 2016, Lam đã gây ra hàng loạt vụ trộm trên địa bàn thành phố Vinh.
Thủ đoạn của đối tượng này là lợi dụng các gia đình thắp hương vào đầu tháng hoặc ngày rằm nên không đóng cửa.
Lam đã đột nhập vào các cửa tầng trên để trộm tài sản. Toàn bộ tang vật được trộm.
Lam đã bán lấy tiền tiêu xài và hút chích.
Điều tra ban đầu cho thấy Nguyễn Đức Lam đã gây ra nhiều vụ trộm.
Với tổng giá trị tài sản khoảng gần 200 triệu đồng.
Cơ quan an ninh điều tra công an tp Hà Nội cho biết đã khởi tố thêm 5 bị can.
Có liên quan đến hoạt động mua bán trái phép gần 800 tỷ hóa đơn giá trị gia tăng.
Các đối tượng gồm Nguyễn Thúy Hằng, Phùng Thị Dung, Nguyễn Thị Trang, Dương Hoàng Đức.
Cùng chú tại thành phố Hà Nội và Đỗ Văn Sáng chú tại Hưng Yên.
Về hành vi đồng phạm giúp sức mua bán hóa đơn giá trị gia tăng.
Cả năm bị can trên đã bị áp dụng biện pháp ngăn chặn cấm đi khỏi nơi cư trú để phục vụ công tác điều tra.
Như truyền hình Công an Nhân dân đã đưa tin, từ tháng 3 năm 2015 đến khi bị phát hiện.
Bị can Hoàng Lệ Hằng trú tại Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội cầm đầu chủ mưu.
Thành lập nhóm đối tượng và phân công chặt chẽ nhiệm vụ cho từng đối tượng.
Để hoạt động mua bán trái phép hóa đơn giá trị gia tăng.
Với doanh số ghi trên hóa đơn gần 800 tỷ đồng, gây thất thu hơn 80 tỷ đồng tiền thuế của nhà nước.
Thưa quý vị, thời gian gần đây, trên địa bàn thành phố Pleiku, tỉnh Gia Lai.
Đã xảy ra các vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản bằng hình thức gọi điện thoại thông báo trúng thưởng tiền mặt, xe máy có giá trị lớn.
Các đối tượng lừa đảo đã yêu cầu người được trúng thưởng nộp các khoản phí, thuế để hợp thức hóa các thủ tục nhận thưởng.
Bằng cách là mua cạc điện thoại rồi thông báo mã số cho các đối tượng.
Đáng nói là quà trúng thưởng thì không thấy đâu, người trúng thưởng thì bị mất một số tiền lớn.
Và đối tượng lừa đảo thì bặt vô âm tín.
Dọc các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, trong 3 ngày tới, trời cũng chỉ nhiều mây vào lúc buổi sớm, mưa xuất hiện vài nơi cùng nền nhiệt lúc này hạ xuống mát mẻ.
Đến trưa chiều có nắng nhưng cường độ vừa phải, gió đông đến đông nam cấp 2, cấp 3, nhiệt độ từ 24 đến 34 độ.
Khu vực từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận, thời tiết nói chung là không biến đổi quá nhiều.
Ban ngày có nắng trên toàn khu vực, chiều tối mưa rào có thể xảy ra tại một vài nơi với lượng không nhiều, nhiệt độ từ 24 đến 34 độ.
Thời tiết nhìn chung thuận lợi cho các kế hoạch du lịch của người dân.
Khu vực Tây Nguyên từ ngày 16 đến ngày 18 tháng 9, trời mây thay đổi, ngày nắng gián đoạn với cường độ bức xạ ở mức trung bình.
Chiều tối có mưa rào và rông rải rác, trong cơn rông có khả năng xảy ra tố lốc và gió giật mạnh, nhiệt độ giao động từ 21 đến 31 độ.
Các tỉnh Nam Bộ, gió mùa Tây Nam hoạt động với cường độ trung bình. Do vậy, từ nay kéo dài cho đến những ngày cuối tuần.
Tại đây duy trì kiểu thời tiết mây thay đổi.
Có nắng nhẹ trong ngày, đến khoảng chiều tối thì mây đối lưu có điều kiện phát triển cho mưa rông rải rác trên khu vực, nhiệt độ từ 24 đến 34 độ.
Và đến đây bản tin 113 online của truyền hình Công an Nhân dân cũng xin được tạm dừng.
Cảm ơn quý vị, các đồng chí và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.